Giải quyết mâu thuẫn bằng hành vi bạo lực dẫn đến nạn nhân bị thương tích nặng.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hà, chú thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị bắt tạm giam 4 tháng về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Đức Hưng, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả Hà và anh Hưng đều là tài xế xe ô tô tải chở hàng.
Ngày 28 tháng 4, sau khi đi nhậu về, Hà mang theo hung khí đến nhà gặp anh Hưng để giải quyết mâu thuẫn trước đó.
Lúc này hai bên xô xát lao vào đánh nhau. Hà đã dùng hung khí đánh anh Hưng ngã gục ngay tại chỗ.
Rất may anh Hưng sau đó đã gọi được người nhà đến đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là 47.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ bắt tạm giam Thanh 4 tháng để điều tra về tội giết người.